Chiều ngày 24 tháng 11, trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 25 năm thành lập trường.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Không có môn học nào được coi là môn phụ, từ thể dục, âm nhạc, kỹ thuật, giáo dục công dân.
Đều là môn học chính và mỗi học sinh được tự lựa chọn hình thức học tập phù hợp với sở trường của bản thân.
Đây là một trong những cách mà trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Đem lại niềm vui cho học sinh mỗi ngày đến trường.
Trong suốt 25 năm qua, trường đã áp dụng các phương pháp dạy học tiên tiến.
Các giải pháp nhằm nâng cao kết quả học tập của học sinh và triển khai các mô hình giáo dục hiện đại.
Mang lại hiệu quả cao trong dạy học.
Trường có nhiều học sinh dự thi và đạt giải trong các kỳ thi học sinh giỏi cấp quận, thành phố, quốc gia.
Tỷ lệ học sinh khá giỏi của trường đạt trên 90%.
Đội ngũ giáo viên của trường luôn tâm huyết, sáng tạo, trách nhiệm.
Đáp ứng được yêu cầu đổi mới.